Theo ông Ngọc Anh, căn cứ vào tình hình dịch của thành phố, hướng dẫn của Bộ Y tế, Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Thành phố sẽ có những chỉ đạo linh hoạt đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Đồng thời đảm bảo chất lượng dạy học của học sinh và giáo viên trên địa bàn.
Hiện số học sinh, sinh viên các trường cao đẳng, đại học trên địa bàn là hơn 1 triệu người.
Cộng với hơn 2 triệu học sinh của thủ đô.
Trên 3 triệu các cháu cơ bản đều chưa được tiêm vaccine phòng COVID-19 nên tiềm ẩn nhiều nguy cơ, ông Ngọc Anh nhận định.
Theo lãnh đạo Hà Nội, thành phố đã đăng ký để khi có vaccine thì triển khai tiêm ngay cho lứa tuổi từ 12 đến 18 tuổi.
Trước đó, trong kế hoạch điều chỉnh giãn cách từ ngày 21 tháng 9, Hà Nội cho biết.
Việc đi học trở lại với học sinh sẽ được cân nhắc khi thành phố tiêm phủ mũi 2 cho người dân vào đầu tháng 11 tới.
Tính đến chiều ngày 5 tháng 10, toàn thành phố đã tiêm được hơn 7,6 triệu mũi vaccine.
Trong đó có 5,8 triệu mũi một, đạt 97,6.
Dân số trên 18 tuổi.
Tổng dân số, tiêm được 1,73 triệu mũi hai, đạt 28,8% dân số trên 18 tuổi và 20,9% tổng dân số.
Thành phố Hà Nội cũng đề nghị Cục Hàng không Việt Nam làm rõ tiêu chí với hành khách đi máy bay.
Cụ thể là phải thuộc các vùng xanh.
Hành khách thuộc các vùng có mức độ dịch ở cấp 3, cấp 4.
Cần phải được cho phép của chính quyền nơi đi và sự tiếp nhận của chính quyền nơi đến.
Đối với người dân hiện đang ở tại tp hcm và các tỉnh Bình Dương, Đồng Nai, Long An.
Văn bản của Ubnd tp Hà Nội cho biết tạm thời chưa di chuyển đến địa phương khác.
Theo đúng tinh thần và nội dung chỉ đạo của Thủ tướng tại công điện ngày 30 tháng.
Và công văn ngày 1 tháng 10 của Ủy ban nhân dân tp hcm.
Hà Nội cũng đang đề nghị làm rõ phương án bố trí phương tiện đưa đón hành khách đi đến sân bay quốc tế Nội Bài.
Với các địa phương có khách đi và đến, đảm bảo công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Theo quy định của các địa phương và để đảm bảo hành khách đi sân bay quốc tế Nội Bài được các địa phương tiếp nhận.
Cục hàng không cần làm rõ cơ chế phối hợp với các cơ quan y tế các địa phương.
Để đảm bảo những hành khách đi tàu bay theo dự kiến kế hoạch có thuộc nhóm đối tượng.
Phải thực hiện cách ly và các biện pháp cách ly cụ thể để đảm bảo phối hợp được chặt chẽ.
Ubnd tp Hà Nội đề nghị Cục Hàng không Việt Nam chỉ tổ chức khai thác các đường bay nội địa.
Đi đến sân bay quốc tế Nội Bài khi đã báo cáo Bộ Giao thông Vận tải, Bộ Y tế.
Và được sự thống nhất bằng văn bản với Ubnd tp Hà Nội và các tỉnh thành lân cận.
Đảm bảo an toàn tuyệt đối cho thủ đô.
Vừa qua, Chủ tịch thành phố Hà Nội Chu Ngọc Anh cùng các đại biểu Hội đồng Nhân dân thành phố.
Đơn vị bầu cử số 3 đã tiếp xúc cử tri quận Đống Đa sau kỳ họp thứ hai Hội đồng Nhân dân thành phố khóa 16.
Để đảm bảo các quy định cho công tác phòng chống dịch COVID-19.
Hội nghị được tổ chức trực tuyến đến 21 phường thuộc quận.
Tại cuộc tiếp xúc, cử tri Nguyễn Đức Thuận, phường Nam Đồng đánh giá.
Đối mặt với dịch bệnh thời gian qua là bài toán khó chưa từng có tiền lệ, nhưng thành phố đã quyết liệt, sáng tạo.
hội nghị được tổ chức trực tuyến đến hai mươi một phường thuộc quận đồng đa sau kỳ họp thứ hai hội nghị được tổ chức trực tuyến đến hai mươi một phường thuộc quận đồng đa sau kỳ họp thứ hai hội nghị được tổ chức trực tuyến đến hai mươi một phường thuộc quận đồng đa sau kỳ họp thứ hai hội nghị được tổ chức trực tuyến đến hai mươi một phường thuộc quận đồng đa sau kỳ họp thứ hai hội nghị được tổ chức trực tuyến đến hai mươi một phường thuộc quận đồng đa sau kỳ họp thứ hai hội nghị được tổ chức trực tuyến đến hai mươi một phường thuộc quận đồng đa sau kỳ họp thứ hai hội nghị được tổ chức trực tuyến đến hai mươi một ph
Liên quan đến vaccine cho học sinh, chính phủ đã chỉ đạo Bộ Y tế phải có đánh giá đặc hiệu, an toàn cụ thể.
Thành phố đã sẵn sàng đăng ký để khi có vaccine thì triển khai tiêm ngay cho lứa tuổi từ 12 đến 18 tuổi.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất về kế hoạch của thành phố Hà Nội sau thời gian giãn cách xã hội.
sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào.